Trên 105.000 hộ có người tham gia học nghề, có việc làm và thu nhập cao hơn mức bình quân tại địa phương, trở thành hộ khá, chiếm 3,9% tổng số lao động nông thôn tham gia học nghề.
Tỷ lệ lao động nông thôn có việc làm sau học nghề giai đoạn 2010-2015 là 79,6%, vượt mục tiêu đề án đặt ra là.
9,6. Giai đoạn 2016-2019 đã có 4,9 triệu lao động nông thôn được học nghề, đạt 89% kế hoạch giai đoạn.
Tỷ lệ lao động nông thôn có việc làm sau học nghề giai đoạn 2016-2019 là 81,4%, vượt mục tiêu đề án đặt ra 1,4.
Phải khẳng định rằng là chúng ta làm cái thực hiện nghị quyết 1956 Thủ tướng Chính phủ về dạy nghề nông thôn được thời gian rất dài rồi.
Mà trong cả thời gian đấy thì chúng ta cũng nhận được rất nhiều cái khó khăn để được thành công.
Nhưng đến thời điểm hôm nay thì tôi cho rằng đây là một chương trình đặc biệt thành công.
Thứ nhất là cái nhận thức của người dân.
Bây giờ có thể nói là mà trong thời đại, trong giai đoạn hiện nay thì nếu không học thì không làm được gì.
Phải học, thứ nhất là phải học.
Nhưng mà học có hiệu quả không?
Thay vì trước đấy là chúng ta làm theo mang tính chất giải ngân.
Mang tính chất là cũng mang mất tiền để thay đổi nhận thức của dân.
Cho hiệu quả là giúp họ.
Nhưng đến nay thực sự là có hiệu quả.
Và để làm được việc này thì phải nói rằng là Hà Tĩnh đã thể chế hóa tất cả chính sách của Trung ương bằng nghị quyết của tỉnh.
Và kêu gọi huy động nguồn lực.
Ngoài nguồn lực trung ương.
Có nguồn lực của ngân sách cấp tỉnh, huyện và xã.
Và trong đó có của người dân.
Thì kể cả những cái đó.
Thì chính vì điều đó mà cái hiệu quả nó cao hơn.
Sau mười năm triển khai thực hiện, các cấp ngành và các địa phương đã tích cực triển khai các lớp đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Và đạt được những kết quả khả quan.
Góp phần làm thay đổi ngành nghề, chuyển dịch cơ cấu kinh tế, tạo cơ hội tìm kiếm việc làm.
Nâng cao thu nhập cho người lao động, thực hiện có hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo và các mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Trong 10 năm, từ năm 2010 đến năm 2019, kinh phí bố trí thực hiện đào tạo nghề cho lao động nông thôn là 17.107 tỷ đồng.
Đạt 65,8 kế hoạch vốn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Trong đó ngân sách trung ương bố trí gần 7.400 tỷ đồng, kinh phí địa phương và các nguồn kinh phí trong các chương trình.
Đề án khác là 9.707 tỷ đồng.
Theo lộ trình phân bổ thì nguồn vốn phân bổ dạy nghề giảm dần theo năm.
Vì thế giai đoạn gần hết, nhu cầu người học ngày càng nhiều, trong khi nguồn vốn cho thực hiện thấp đi.
Đặc biệt, việc triển khai học nghề tập trung theo yêu cầu của đề án khó thực thi tại một số địa phương.
Hàng năm thì nó cấp kinh phí từ Sở Lao động cấp về thì chúng tôi nhận được những năm trước thì cũng độ khoảng 300 triệu, 400 triệu.
Tuy nhiên là sụt giảm như những năm sau này là 200 rồi xuống 150 triệu.
Thì cái số lượng kinh phí đó chỉ đào tạo được.
Rất là ít lớp, cho nên cái nguyện vọng của người dân học thì cũng không được hết được cái nguyện vọng.
Và chúng tôi cũng có cái mong muốn là nếu được thì cấp trên cấp cái kinh phí nhiều hơn để cho nhân dân được hưởng cái nguồn lợi từ đào tạo.
Cái đào tạo nghề miễn phí theo đề án 1956.
Chương trình đào tạo nghề nông thôn thì mặc dù nó đã hiệu quả trong thời gian qua.
Tuy nhiên nó cũng chưa đáp ứng được đầy đủ toàn diện 100% cái đối tượng học nghề.
Tại vì đối với chúng tôi thì ngoài những cái hộ gia đình bình thường.
Thì có những cái hộ gia đình là đối tượng bảo trợ xã hội.
Có những hộ gia đình là người khuyết tật.
Có những hộ gia đình là thuộc hộ nghèo.
Có hoàn cảnh đặc biệt.
Thì cái điều kiện để họ tham gia cái chương trình học nghề tập trung.
Theo như cái đề án 19, cái quyết định 1956 thì nó chưa có phù hợp.
Thí dụ như là họ phải tập trung lại học trong vòng 3-4 tháng.
Thì cái việc mà tạo thu nhập, cuộc sống trong cái khoảng thời gian đó thì cũng tương đối là khó khăn.
Và hơn nữa thì những cái ngành nghề đó không phải là.
Có những cái ngành nghề mà không có trong cái chương trình thì những cái người này họ không thể học được.
Và hơn nữa cái việc học nghề.

Cái giảng đường, ở tại cái phòng học, ở tại trung tâm dạy nghề.
Ở tại cái nơi mà tập trung như vậy thì cũng chưa chắc là hiệu quả đối với một số đối tượng.
Công tác đào tạo nghề theo đề án 1956 thực hiện tại các địa phương tập trung nhiều dân tộc thiểu số.
Cũng gặp những khó khăn khi vận động bà con đi học tập trung.
Do đi lại xa xôi, các nghề học xong cũng ít cho thấy hiệu quả ngay.
Học nghề nông nghiệp thì việc thực hiện.
Cũng mang tính phục vụ tự thân cho cuộc sống gia đình.
Học nghề phi nông nghiệp thì với việc học chỉ 3 tháng.
Tay nghề chỉ cơ bản nên xin việc tại các cơ sở, nhà máy sản xuất thường không dễ dàng.
Chính vì thế việc vận động bà con học hay di chuyển xuống các địa bàn xã để dạy.
Cũng khá khó khăn với chính quyền địa phương triển khai.
Theo tôi thấy thực tế ở địa phương thì cái nhu cầu học nghề nó không được cao lắm.
Ý như là mỗi năm thì địa phương chỉ mở được một lớp là nhiều.
Ví dụ như năm nay, năm 2019 thì địa phương xã Bình Mỹ đã mở được.
Cái lớp lái xe nâng hàng cho lao động nông thôn.
Thì qua cái quá trình mở cái lớp đó thì ngay từ đầu năm.
Thì các ban ngành vận động cũng nói chung thì nó cũng tuyên truyền trên loa đài rồi.
Ở ấp cũng họp dân để tuyên truyền.
Nhưng mà cái nhu cầu đăng ký của người dân nó rất là thấp.
Cả xã thì chỉ đăng ký được khoảng tầm 20.

Nhưng mà đến khi mà được cấp.
Nghề thì họ.
Ý như tới mà lúc học xong kết thúc lớp á.
Thì chỉ còn khoảng là mười mấy 20 người.
Trung tâm thì có những cái khó khăn nhất định.
Thì đó cũng do địa bàn huyện A Lưới.
Có nhiều dân tộc thiểu số.
Và trải rộng ở các xã nói chung là cũng hơi xa.
Quãng đường đi tới trung tâm là giống như ở bên lớp học này.
Thì cũng có một em là phải trên 20 cây số ở xã A Đớt.
Nhưng mà cái quan trọng nhất thì hiện tại là.
Cái khó khăn mà tạo công ăn việc làm.
Cho con em đồng bào đó là.
Chưa có các doanh nghiệp.
Nhà máy ở trên huyện mọc lên.
Cho nên là cái vấn đề mà tuyển sinh.
Cũng như tạo công ăn việc làm.
Hoặc là trong quá trình giảng dạy.
Thì cũng gặp những khó khăn nhất định.
Tôi thường mở các lớp đào tạo lưu động từ xa.
Thì quá trình mà để tạo điều kiện tốt nhất cho người dân học.
Thì phải vận chuyển các trang thiết bị đầy đủ.
Lên các cơ sở đó để đào tạo.
Thì cái vận chuyển đó rất là khó khăn.
Với những kết quả và khó khăn tính đến thời điểm hiện tại.
Mục tiêu năm 2000.
Đào tạo nghề cho các cấp trình độ.
Cho 1,43 triệu lao động nông thôn.
Trong đó hỗ trợ đào tạo nghề nghiệp trình độ sơ cấp.
Đào tạo dưới 3 tháng cho 990.000 lao động nông thôn.
Tỷ lệ lao động có việc làm sau đào tạo đạt trên 80.
cùng với đó giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Xây dựng dự án đào tạo nghề.
Tạo việc làm cho lao động nông thôn.
vùng dân tộc thiểu số và các đối tượng chính sách.
Thực hiện giảm nghèo bền vững.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.

2000.

với định hướng này
Đào tạo nghề cho khoảng.

Với định hướng này.
Công tác đào tạo nghề tại nông thôn.
Sẽ góp phần trực tiếp vào công tác giảm nghèo bền.
tại khu vực vùng dân tộc thiểu số